Tại trụ sở Trung ương Đảng, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư đã thân mật tiếp đồng chí Miguel Mejia, Tổng Bí thư Đảng Phong trào Cánh tả Thống nhất, Bộ trưởng Chính sách Hội nhập khu vực Cộng hòa Dominicana đang ở thăm và làm việc tại Việt Nam. Nhiệt liệt chào mừng đồng chí Miguel Mejia sang thăm lại Việt Nam.
Đồng chí Trần Quốc Vượng cảm ơn tình cảm của nhân dân Dominicana, của Đảng bạn và cá nhân đồng chí Mejia luôn dành cho Đảng và nhân dân Việt Nam, cũng như những nỗ lực thúc đẩy, tăng cường quan hệ đoàn kết, hữu nghị, hợp tác giữa hai đảng và nhân dân hai nước Việt Nam, Dominicana, đồng thời bày tỏ tin tưởng với vai trò là đảng tham chính, Đảng Phong trào Cánh tả Thống nhất sẽ tiếp tục góp phần tích cực trong việc củng cố hơn nữa quan hệ hợp tác.
Dominicana. Đồng chí Miguel Mejia chúc mừng những thành tựu vĩ đại của sự nghiệp đổi mới do Đảng Cộng sản Việt Nam khởi xướng và lãnh đạo, coi đây là những kinh nghiệm quý báu cho các chính đảng cánh tả, tiến bộ tại Dominicana và Mỹ Latin nghiên cứu, tham khảo.
Trong thời gian chuyến thăm, đoàn đại biểu Đảng Phong trào Cánh tả Thống nhất Dominicana đã vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh, đặt hoa tại tượng giáo sư Juan Bosch, nhà văn, nhà tư tưởng, nhà cách mạng tiêu biểu của Dominicana.
Tại công viên Hòa Bình, thành phố Hà Nội.